Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến khởi động và ký kết thỏa thuận triển khai dự án đầu tư xây dựng và phát triển hệ thống y tế tuyến cơ sở.
Trong những năm qua, mạng lưới y tế cơ sở được củng cố và phát triển, tuy nhiên hoạt động chưa như kỳ vọng.
Nhất là việc người dân chưa tin tưởng vào chất lượng dịch vụ tại tuyến y tế cơ sở.
Do đó, dự án đầu tư xây dựng và phát triển hệ thống y tế tuyến cơ sở ra đời.
Nhằm nâng cao chất lượng và hiệu suất sử dụng dịch vụ y tế của mạng lưới y tế cơ sở tại các tỉnh dự án.
Hỗ trợ cải thiện các dịch vụ dự phòng, chăm sóc sức khỏe ban đầu, ưu tiên các đối tượng bà mẹ, trẻ em, người cao tuổi.
Người dân ở vùng khó khăn, dân tộc thiểu số, góp phần nâng cao sức khỏe, cải thiện chất lượng sống của người dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã ký kết thỏa thuận triển khai dự án và thảo luận việc triển khai dự án trong các giai đoạn tiếp theo.
Được biết, tổng vốn dự án là 126,25 triệu đô la Mỹ và được triển khai trong 5 năm từ 2020 đến 2025.